Vận chuyển trái phép lâm sản ngày càng manh động, sẵn sàng tấn công lực lượng bảo vệ rừng.
Những người làm nhiệm vụ bảo vệ rừng vẫn luôn phải đối mặt với hiểm nguy rình rập.
Hiện công an huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam đang mở rộng điều tra.
Xử lý nghiêm minh các đối tượng chống người thi hành công vụ.